Thời gian qua, các cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đã vào cuộc kiểm tra và xử lý tình trạng lấn chiếm phá rừng phòng hộ ven biển để nuôi tôm trên cát ven biển tại xã Vinh Mỹ, huyện Phú Lộc.
Tuy nhiên, tình trạng này có xu hướng tái diễn trở lại.
Chủ tịch UBND tỉnh vừa chỉ đạo các ban ngành nhanh chóng kiểm tra, xử lý dứt điểm việc phá rừng tại xã Vinh Mỹ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Thời gian gần đây, tại xã Vinh Mỹ trở thành điểm nóng lấn chiếm, tàn phá rừng trồng ven biển để nuôi tôm trái phép trên diện rộng.
Nhiều hộ dân trong vùng đã liên tục làm đơn gửi đến các cơ quan chức năng Ủy ban nhân dân huyện Phú Lộc và yêu cầu được gặp trực tiếp Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để phản ánh tình trạng tái diễn phá rừng phòng hộ ven biển trên địa bàn, nhằm mục đích làm hồ nuôi tôm trên cát, nguy hại đến cuộc sống của nhiều hộ dân.
Thì tôi yêu cầu gì? Yêu cầu để trả mặt bằng.
Cho dân chúng tôi coi như là khỏi phải xao động. Điểm thứ nhất, điểm thứ hai là về vấn đề gió bão này và vấn đề là gió máy là cát bụi.
Về vấn đề là coi như là mồ mả này.
Khu vực rừng phòng hộ ven biển xã Vinh Mỹ với hàng chục hectare cây phi lao, tràm bông vàng hàng chục năm tuổi.
Nhằm mục đích chống sạt lở, ngăn gió bão, cát nhảy và bảo vệ người dân vùng ven biển.
Tuy nhiên, những hàng cây này đã bị đốn hạ, cải tạo đất thành ao hồ nuôi tôm.
Chỉ cách bờ biển chừng vài trăm mét, ảnh hưởng nghiêm trọng đến an sinh cuộc sống nhiều hộ dân nơi đây. Đến mùa mưa bão là cát vào nhà, gió đẩy nhiều, còn là cây lại mà trước đây là hứa là trả lại mặt bằng để trồng cây rừng phòng hộ lại, nhưng mà 2 năm rồi chưa thấy là.
Đến nay, sai phạm về phá rừng, lấn chiếm đất để nuôi tôm trái phép tại Vinh Mỹ đã được làm rõ.
Tuy nhiên, việc xử lý hậu quả trồng trả lại rừng cho dân còn chậm thực hiện và có dấu hiệu chìm xuồng.
Vì thế, nhân dân tiếp tục viết đơn thư kiến nghị gửi cấp trên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban nhân dân huyện Phú Lộc kiểm tra xử lý rứt điểm triệt để.
Tránh tình trạng tái diễn phá rừng phòng hộ ven biển để nuôi tôm trái phép trên cát tại xã Vinh Mỹ.

Trước thắc mắc về đất rừng ven biển bị đào làm hồ tôm lâu nay nhưng không được hoàn thổ mặt bằng.
Cây lâm nghiệp cũng không được trồng lại. Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Phú Lộc.
Kiểm tra, có biện pháp ngăn chặn, xử lý kịp thời những hành vi vi phạm luật bảo vệ và phát triển rừng.
Lấn chiếm đất trái phép trên địa bàn, kiểm kê diện tích đất rừng phòng hộ bị lấn chiếm trái phép.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Tài nguyên và Môi trường xử lý các hành vi phá rừng.
Gây ô nhiễm môi trường trên vùng cát ven biển xã Vinh Mỹ, huyện Phú Lộc.